Thưa quý vị, tính đến 6 giờ ngày hôm nay ngày 22 tháng 8, Việt Nam đã không ghi nhận thêm ca dương tính mới với COVID-19 và tổng số ca mắc COVID-19 trên cả nước là 1.009 người.
Trong đó có 436 người đang được điều trị, 547 người đã được chữa khỏi bệnh và số lượng ca mắc mới trong cộng đồng tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay là 527 ca. Có 342 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào ngày hôm nay, hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong đó, một bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế cơ sở 2 và một bệnh nhân tại Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang.
Thưa quý vị.
Từ khi dịch COVID-19 bùng phát trở lại ở một số địa phương cùng với các biện pháp phòng ngừa trên địa bàn.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định đã ngày đêm phòng dịch ở tuyến đầu.
Sự phối hợp chặt chẽ của các ngành chức năng cùng với nghĩa tình của nhân dân là động lực mạnh mẽ để các chiến sĩ công an nỗ lực vượt khó, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong sương đêm lạnh lẽo, trên đỉnh đèo Cù Mông heo hút, giáp ranh giữa hai tỉnh Bình Định, Phú Yên.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định vẫn kiên trì làm nhiệm vụ, không một chút lơ là.
Từ khi dịch Covid-19 lây lan bùng phát trở lại và diễn biến khó lường ở một số địa phương, từng cán bộ chiến sĩ xác định phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Tất cả các phương tiện vận chuyển khách và xe cá nhân đi vào Bình Định từ các ngã đường đều bị kiểm tra kiểm soát gắt gao.
Do đặc thù địa lý, các chuyến xe Bắc Nam qua lại địa bàn tỉnh Bình Định thường nhộn nhịp vào đêm khuya và.
Rạng sáng càng khiến tổ kiểm dịch, trong đó có các chiến sĩ công an thêm vất vả.
Dẫu thế, các anh vẫn tận tụy với công việc, luôn ân cần, niềm nở với mọi người. Thấy trên các tuyến đường thấy rất là nhiều chốt để kiểm tra, thì ở đó thì mình thấy là ở đây các bộ phận mấy anh em công an làm việc thì thấy rất là nghiêm túc, thường xuyên kiểm tra hết từng người dân thì mình cảm thấy yên tâm hơn, từng người dân được kiểm.
Người ta làm rất nhiều vì xe nó về rất đông, mà thường xe huyện thì họ về tầm khoảng cỡ 2 giờ cho đến 4 giờ sáng mà xe về cái lực lượng rất đông.
Cho nên là cái người đông quá cho nên là lực lượng nhiều lúc họ làm việc hết công suất của họ.
Để phòng ngừa dịch COVID-19 xâm nhập địa bàn, tỉnh Bình Định thành lập hơn 10 chốt kiểm tra phòng dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ đi qua địa bàn.
Với lực lượng nòng cốt là cảnh sát giao thông, quân đội và nhân viên y tế.
Ngày đêm sát cánh, cùng gian lao vất vả, chia sẻ nhau từng miếng cơm, từng cái khẩu trang.
Họ đã nhận được sự quan tâm, động viên, hỗ trợ của các cấp các ngành và nhân dân.
Nên dù ở nơi heo hút vẫn luôn ấm áp nghĩa tình.
Cũng có một số khó khăn bước ban đầu, như cơ sở vật chất bước ban đầu không có đầy đủ.
Thường xuyên phải nhờ vào nhà dân, nhờ sự giúp đỡ của nhân dân nhiều.
Tại những bước ban đầu, rồi điều kiện thời tiết nắng nóng và cái cơ sở vật chất tại đây là phải nằm trên mặt đường.
Nắng nóng rồi mưa, khó khăn bước ban đầu nhưng cán bộ chiến sĩ vẫn quyết tâm thực hiện tốt công việc được giao.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Định vẫn chưa có trường hợp nào bị nhiễm covid 19.
Tuy nhiên, chỉ một chút sơ hở chủ quan thì hậu quả rất khó lường.
Công tác phòng ngừa có yếu tố then chốt quyết định thắng bại của cuộc chiến này.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông ở tuyến đầu phòng dịch ý thức rõ bổn phận của mình nên càng thêm quyết tâm, không ngại khó khổ.
Không quản nắng mưa, hăng say hoàn thành thật tốt nhiệm vụ, góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với bị can là Phạm Hổ, sinh năm 1949.
Trú tại phường Hòa Vinh, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 2 điều 109 Bộ luật hình sự.
Năm 1976, đối tượng Phạm Hổ đã từng tham gia tổ chức.
Phản cách mạng, mặt trận phục quốc và bị đưa đi cải tạo 5 năm.
Sau hơn 30 năm sống ở địa phương, Phạm Hổ tiếp tục kết bạn với một số thành viên trong tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân cầm đầu.
Phạm Hổ đã kêu gọi mọi người tham gia ủng hộ hoạt động của tổ chức cũng như đăng tải công khai trên Facebook cá nhân.
Từ cuối năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, Phạm Hổ được một số thành viên của tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời gửi cho hai smartphone và.
Cuốn Hiến pháp Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa để liên lạc, trao đổi, xem và hội luận trên các diễn đàn của tổ chức.
Qua khám xét, cơ quan an ninh đã phát hiện và thu giữ trong nhà Phạm Hổ nhiều tài liệu phản động và phương tiện liên quan.
Cùng thời điểm trên, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Trần Thị Tuyết Diệu.
Sinh năm 1988, trú tại xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Từ cuối năm 2017 đến tháng 5 năm 2020, Trần Thị Tuyết Diệu đã sử dụng nhiều tài khoản trên các trang mạng xã hội.
Để đăng tải hàng trăm bài viết, hình ảnh, video clip có nội dung ca ngợi, cổ suý đối tượng chống đối, xúc phạm, bôi nhọ lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Xuyên tạc đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, xuyên tạc lịch sử cách mạng Việt Nam, phỉ báng, kích động lật đổ chính quyền nhân dân.
Truyền đưa thông tin sai sự thật về các cơ quan chức năng thực thi pháp luật.
Trần Thị Tuyết Diệu đã phạm vào tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo khoản 1 điều 117 Bộ luật hình sự.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng đều là người Việt Nam.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử, chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới gần 1 triệu đô la Mỹ.
Theo tài liệu điều tra, nắm được tình hình dịch COVID-19 bùng phát, người dân Mỹ có nhu cầu mua sản phẩm phòng chống dịch như là khẩu trang, nước rửa tay, giấy vệ sinh.
Các đối tượng đã mua 330 tên miền của Mỹ, tạo lập 110 website thương mại điện tử để lừa đảo bán hàng.
Người mua sẽ chuyển tiền thông qua các ví điện tử, sau đó chờ giao hàng.
Đợi chờ trong thời gian khá lâu không nhận được hàng, người mua mới biết mình bị lừa.
Số tiền các đối tượng chiếm đoạt đã lên đến gần 1 triệu đô la Mỹ của 7.000 người dân Mỹ.
Từ những thông tin do.
Cục Điều tra An ninh Nội địa Mỹ cung cấp vào ngày 9 tháng 7 tại trung cư HH1B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, Công an Hà Nội và Công an quận Hoàng Mai đã tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm.
Nguyễn Duy Toản sinh năm 1987, trú tại xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trần Quốc Khánh sinh năm 1984, trú tại tổ 22, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phan Đình Thư sinh năm 1987, trú tại xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đỗ Chí Huy sinh năm 1993, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và trong nhóm này, Toản giữ vai trò chủ mưu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 7 cây máy tính, 3 màn hình máy tính, 2 máy tính xách tay và giấy tờ tài liệu có liên quan đến hoạt động tội phạm của nhóm đối tượng trên.
Bảy đối tượng trong đường dây sử dụng công nghệ cao để đánh bạc đã bị công an huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vào ngày 20 tháng 8. Cơ quan.
Công an xác định chỉ trong 4 ngày, số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc lên tới 8 tỷ đồng.
Vào ngày 20 tháng 7, Công an huyện Quỳ Hợp phối hợp với Công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng gồm Lê Việt Anh, trú tại quận Ba Đình, Hà Nội, là đối tượng cầm đầu trong đường dây đánh bạc.
Hoàng Thị Tú Anh chú tại thành phố Vinh, Lại Thị Oanh, Lê Thị Hương Giang, Ngô Hồng Sơn, Võ Thị Giang và Trần Thị Cẩm Sương đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Nhóm này đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội ẩn danh, mở nhiều tài khoản ở nhiều ngân hàng khác nhau và thay đổi số điện thoại liên tục khi thực hiện các giao dịch.
Các đối tượng chân rết với vai trò là đại lý ở các địa phương sẽ tổ chức cho người chơi ghi số lô số đề, sau đó chuyển toàn bộ bảng ghi ra thành phố Hà Nội cho đối tượng cầm đầu.
Cơ quan công an xác định từ ngày 12 cho đến ngày 16 tháng 7 năm 2020, các đối tượng đã sử dụng số tiền 8 tỷ đồng để thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức ghi số lô số đề.
Và hiện tại cơ quan công an huyện Quỳ Hợp đã ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố 7 đối tượng trên về hành vi đánh bạc và phong tỏa các tài khoản ngân hàng có liên quan để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Bất chấp những khuyến cáo phòng chống dịch COVID-19, một nhóm người vẫn tụ tập giữa ban ngày và có hành vi đánh bạc vừa bị công an thị trấn Liên Nghĩa phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang vào chiều ngày 21 tháng 8.
Đột kích tại tầng trệt của căn nhà số 38 đường Hòa Hy Tập, thị trấn Liên Nghĩa, cơ quan chức năng đã phát hiện 4 đối tượng đang đánh bài ăn tiền. Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng có số tiền gần 6 triệu đồng.
Còn tại tầng 2 có 17 đối tượng cũng bị bắt quả tang khi đang đánh bạc ăn tiền. Cơ quan công an xác định trên chiếu bạc có hơn 8 triệu đồng và tổng số tiền trong người các đối tượng là hơn 24 triệu đồng.
Tiến hành làm việc với chủ nhà là ông Đinh Phú Cương, lực lượng công an xác định có dấu hiệu thu tiền sâu tại sòng bạc.
Được biết, các đối tượng từ 30 cho đến 55 tuổi đến từ nhiều địa bàn trong và ngoài huyện Đức Trọng tụ tập đánh bạc tại quán trong thời gian một tuần trở lại đây.
Cục Hải quan Tp Hcm cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành khám xét 60 container gỗ quý hiếm và nghi ngờ đây là số gỗ nhập lậu tại cảng Cát Lái, trị giá số hàng ước tính là hơn 20 tỷ đồng.
Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan phối hợp với Cục Hải quan Tp Hcm và Cục Hải quan Đồng Nai đã tiến hành khám xét 60 container qua cảng Cát Lái.
Kết quả khám xét ban đầu cho thấy là các container gỗ này đã được các đối tượng sơ chế xẻ thành từng thanh với tổng khối lượng là khoảng hơn 1.000 mét khối. Trị giá của lô hàng ước tính khoảng hơn 20 tỷ đồng.
Lô gỗ nêu trên được nhập khẩu từ châu Phi về tp hcm do một doanh nghiệp có địa chỉ tại Bình Dương đứng tên nhận hàng.
Theo nhận định ban đầu, có nhiều khả năng đây là gỗ giáng hương Tây Phi thuộc danh mục các loài động vật thực vật hoang dã quy định trong các phụ lục của Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.
Hiện các cơ quan chức năng đang tăng cường lực lượng để đẩy nhanh tiến độ khám xét và lưu giữ, bảo quản trong kho, chờ kết quả xử lý tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Dũng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Nhuận Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và tội sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Phương, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bảy Chợ, xã Đông Thái, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Ngoài ra, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dầu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khóm Phú Hưng, thị trấn Cái Tàu Hạ, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2,2 cm dưới sau cánh mũi phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.